Thưa quý vị và các bạn, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh là lực lượng nghiệp vụ của ngành công an.
Làm công tác tham mưu, thực hiện chức năng quản lý nhà nước về các hoạt động xuất nhập cảnh, cư trú.
Không những thực hiện công tác nghiệp vụ mà còn phục vụ công tác đối ngoại, hội nhập quốc tế của đất nước.
Những năm qua, nhằm tạo ra những thuận lợi, tiện ích nhất trong giải quyết thủ tục hành chính.
Thông thoáng, công khai, minh bạch, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đã tích cực chủ động.
Ứng dụng khoa học công nghệ, tiên phong chuyển đổi số, tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Trong công tác quản lý xuất nhập cảnh, góp phần giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đến thăm Việt Nam vào thời điểm cuối năm, Emily Kate và bạn của mình đã có nhiều ấn tượng khi làm thủ tục nhập cảnh.
Nếu như trước đây, việc nhập cảnh vào Việt Nam cần nhiều thời gian để làm thủ tục.
Thì giờ đây những khách du lịch như Emily Kate.
Và bạn của mình đã có thể chủ động xin visa qua mạng thông qua hình thức trực tuyến.
Với cách giải quyết như vậy, người nước ngoài khi đến Việt Nam không còn phải mất thời gian chờ đợi nhận thị thực nhập cảnh tại khu vực cửa khẩu.
Tôi cảm thấy rất thuận tiện khi mà mọi thủ tục có thể chủ động thực hiện trước đó.
Điều này giúp cho việc xin thị thực của tôi diễn ra nhanh chóng. Tôi có thể chủ động được kế hoạch di chuyển, tham quan của mình.
Những phản hồi tích cực của bạn bè quốc.
Tế khi đến Việt Nam gần đây đến từ phần lớn việc thay đổi hành lang pháp lý về xuất nhập cảnh.
Thuận lợi cho công dân trong nước và quốc tế, với nhiều điểm mới phù hợp với tình hình thực tế.
Điểm dễ nhận thấy nhất là thời hạn thị thực điện tử được nâng từ 30 ngày lên 90 ngày.
Nghĩa là thời gian tăng gấp 3 lần so với quy định trước đây và có thể tùy chọn cho cấp một lần hoặc nhiều lần.
Thêm vào đó.
Triển khai thực hiện nâng thời hạn tạm trú từ 15 ngày lên 45 ngày đã tạo thuận lợi hơn nữa cho khách du lịch quốc tế.
Lựa chọn những chương trình du lịch nghỉ dưỡng xuyên Việt và liên quốc gia giúp họ chủ động thời gian, lịch trình tham quan.
Tôi nghĩ là quy định mới từ 15 ngày gia hạn thành 45 ngày là điều rất tuyệt vời đối với du khách đến thăm Việt Nam.
Việc sửa đổi như thế này sẽ tiến gần hơn với thế giới, giúp du khách đến Việt Nam cảm thấy thoải mái.
Và sẽ muốn ở lại thêm nhiều và lâu hơn.
Tôi cảm thấy rất vui mừng khi mà được đến Việt Nam lần đầu.
Tôi có thể đi du lịch nhiều nước khi Việt Nam đã gia hạn thời gian miễn thị thực cho công dân Anh của chúng tôi lên 45 ngày.
Trước đó 15 ngày, chúng tôi có thể di chuyển ở Việt Nam, sau đó chúng tôi sẽ phải quay về nước.
Tuy nhiên đến bây giờ, chúng tôi có thể từ Việt Nam đi sang các nước khác và sau đó quay lại Việt Nam.
Tôi rất là phấn khích và cảm thấy muốn chia sẻ với bạn bè tôi ở trong nước.
Về chuyến đi lần này.
Thủ tục đăng ký đơn giản, thời gian xét duyệt nhanh chóng.
Những thay đổi theo hướng thuận lợi cho công dân trong nước và quốc tế đã nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Đặc biệt, sau khi được mở visa, nâng thời hạn tạm trú, hàng trăm nghìn người nước ngoài đã đề nghị cấp visa để nhập cảnh vào Việt Nam.
Cụ thể, từ khi luật thứ 23 có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2023 đến nay.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã cấp 1.153.671 e visa.
Trong đó, mục đích du lịch là 1.021.219, chiếm 88% và tăng 45% so với trước khi luật có hiệu lực.
Đây là bước tiến để thúc đẩy du lịch Việt Nam phát triển, cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Góp phần tạo dựng hình ảnh đất nước Việt Nam thân thiện, an toàn và cởi mở.
Chính phủ đã áp dụng chính sách đơn phương miễn thị thực cho 13 nước.
Và nâng thời hạn lưu trú lên đến 45 ngày.
Việc này cũng đã tạo điều kiện cho chúng tôi trong việc triển khai bán các tour du lịch cho khách nó đa dạng hơn và dài ngày hơn.
Đặc biệt là có rất nhiều du khách trước đây khi họ đến Việt Nam rồi và họ muốn là được tham quan nhiều hơn, khám phá nhiều hơn.
Thì họ rất là e ngại trong việc mà phải xin gia hạn thời hạn lưu trú.
Nhưng bây giờ với chính sách mới là cái việc đơn phương miễn thị thực đã lên đến 45 ngày.
Thì tạo điều kiện cho du khách có thoải mái, thời gian rất là thoải mái và họ rất là chủ động với chương trình tour.
Để có thể khám phá được Việt Nam nhiều hơn.
Và chúng tôi cũng rất là dễ dàng trong việc tổ chức các tour du lịch dài ngày cho khách hàng.
Trong năm 2023 thì cái việc sửa đổi luật xuất nhập cảnh liên quan đến công dân Việt Nam và liên quan đến người nước ngoài.
Đã kịp thời áp dụng được những chính sách mới liên quan đến thủ tục cấp visa.
Cũng như là thủ tục xét duyệt đối với người nước ngoài.
Và cái việc mở rộng về cái ngày lưu trú ở tại Việt Nam.
Đây là một trong những chính sách hết sức cởi mở của Việt Nam.
Và giúp cho cái kích cầu trong cái việc là tăng cái lượng khách du lịch cũng như các nhà đầu tư đến với Việt Nam rất nhiều.
Và ngay sau khi mà luật có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 đến nay.
Thì cái số lượng xét duyệt về visa điện tử cũng như là xét duyệt về nhập cảnh với các mục đích du lịch và đầu tư đã tăng lên hết sức là rõ rệt.
Với tinh thần lấy người dân làm trung tâm.
Lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo, đánh giá chất lượng.
Những năm qua, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã không ngừng đổi mới phương pháp làm việc.
Đơn giản hóa các thủ tục hành chính, đẩy mạnh chuyển đổi số trên nhiều lĩnh vực công tác.
Hiện nay, 40 dịch vụ công liên quan đến xuất cảnh, nhập cảnh đang được triển khai hiệu quả trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến cùng với phân cấp mạnh mẽ trong giải quyết thủ tục hành chính cho người nước ngoài.
Tại công an các địa phương, góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan, tổ chức doanh nghiệp, cá nhân.
Trong việc giải quyết các thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, giúp giảm chi phí đi lại, tiết kiệm thời gian.
Sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh từ nhiều năm qua.
Ông Ramesh Anand, quốc tịch Ấn Độ, rất vui khi được đăng ký tạm trú trên nền tảng số.
Bởi việc này sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian, công sức của ông.
Cũng như nhân viên và các.
Đối tác từ nước ngoài.
Đối với công ty nước ngoài, việc khai báo qua điện tử giúp tôi và nhân viên dễ dàng khai báo.
Tiết kiệm được thời gian và đồng thời giúp cho công ty thực hiện tuân thủ đúng các quy định của pháp luật Việt Nam.
Điểm cấp đổi hộ chiếu tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Không còn cảnh người dân chờ đợi làm thủ tục cấp đổi hộ chiếu.
Đây là kết quả của việc bổ sung hình thức nộp hồ sơ trực tuyến.
Được quy định trong luật quản lý xuất nhập cảnh mới được sửa đổi, bổ sung.
Bên cạnh đó, theo luật mới này, người dân khi có nhu cầu cấp lại hộ chiếu phổ thông.
Cũng không cần nộp bản chụp chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Điều này giúp cho người dân tiết kiệm thời gian cũng như chi phí đi lại.
Bây giờ khi mà làm dịch vụ công thì cái việc là nộp hồ sơ các thứ online rất là nhanh.
Bởi vì thực ra mình chỉ mất đến 5 phút là xong, bởi vì toàn bộ thông tin của mình đã có sẵn ở trên hệ thống.
Thì cái việc mà mình đưa hồ sơ đến.
Xong rồi mình nộp thì nó chỉ mất khoảng 5 phút, mình chỉ phải tải ảnh lên rồi bấm nộp hồ sơ cái là xong.
Xong rồi hôm nay thì cũng chỉ là đến nhận kết quả thôi, không cần phải làm gì nhiều cả.
Với việc triển khai cái luật sửa đổi số 23.
Thì cái tiện ích cho người dân Việt Nam mình cũng đã thể hiện rất là rõ rệt.
Với dịch vụ công trực tuyến cấp hộ chiếu thì chúng tôi đến nay.
Chúng tôi đã đạt được trên 90% cái dịch vụ công trực tuyến.
Tức là và cấp được gần gần 4 triệu quyển hộ chiếu trong năm 2000.
Như vậy là cả hàng triệu người đã không phải đến Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Hay đến các điểm cấp hộ chiếu trước đây nữa mà ngồi tại nhà để được cấp hộ chiếu.
Việc này cũng hết sức thuận lợi và giảm cái rất là chi phí xã hội rất nhiều.
Trong cái quá trình làm thủ tục cho người dân.
Cùng với đó thì tạo ra một cái hành lang pháp lý.
Để chúng tôi có thể triển khai những dịch vụ công ở trên môi trường điện tử.
Cũng giúp cho cái việc là hoàn thiện hơn nữa trong cái chính phủ số.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ trong thời gian vừa qua.
Cùng với việc sửa đổi hành lang pháp lý, cải cách hành chính.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số trong giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh cho công dân.
Được lực lượng quản lý xuất nhập cảnh chú trọng đầu tư.
Hiệu quả của những đổi mới này thể hiện rất rõ từ việc tránh ủn tắc tại khu vực cửa khẩu.
Đặc biệt là dịp cao điểm hè hay lễ Tết.
Nếu như những năm trước.

Hết các làn kiểm tra an ninh hoạt động hết công suất vào thời điểm Tết Nguyên đán.
Thì giờ đây đã có một khu vực hoàn toàn mới lần đầu tiên xuất hiện.
Thu hút sự chú ý của nhiều hành khách.
Đó là hệ thống xuất nhập cảnh tự động được đặt tại khu vực kiểm tra an ninh.
Đây là điểm nhấn khác biệt so với mọi năm ở khu vực xuất nhập cảnh tại các sân bay.
Nội Bài, Đà Nẵng, Cam Ranh, Tân Sơn Nhất, Phú Quốc.
Đã chính thức khai thác, vận hành hệ thống xuất nhập cảnh tự động.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2023. Hệ thống AutoGate sau khi được đưa vào sử dụng đã tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách nhập cảnh xuất cảnh.
Rút ngắn cái thời gian làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh vì đã bỏ bớt cái phần gọi là thủ tục để đóng dấu.
Trong dịp Tết Nguyên đán thì số lượng hành khách nhập cảnh, xuất cảnh cũng tăng.
Trước Tết thì số lượng khách sẽ tăng theo hướng nhập cảnh.
Còn sau Tết thì sẽ là xuất cảnh.
Thì với hệ thống AutoGate hiện tại thì chúng tôi sẽ góp phần tạo điều kiện giải phóng khách nhanh.
Và tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình làm thủ tục nhập cảnh xuất cảnh của hành khách.
Đối với trong dịp Tết Nguyên đán thì chúng tôi với những dự báo là hành khách sẽ tăng.
Thì chúng tôi sẽ chủ động phối hợp với các cơ quan ban ngành nắm thông tin liên quan đến số lượng chuyến bay.
Số lượng hành khách, số thời điểm cao điểm, thấp điểm để chúng tôi chủ động bố trí phương tiện.
Kỹ thuật cũng như bố trí lực lượng cán bộ để hỗ trợ cũng làm các thủ tục nhập cảnh xuất cảnh cho hành khách.
Trở lại Việt Nam.
Sau chuyến du lịch dài, anh Lê Trí Thắng cùng các bạn bè của mình đã rất bất ngờ.
Khi được các cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu hướng dẫn làm thủ tục nhập cảnh.
Thông qua hệ thống cổng kiểm soát tự động Autogate. Đây là một hệ thống điện tử hiện đại.
Được kết nối với dữ liệu dân cư quốc gia nên việc khai báo thủ tục theo hình thức thủ công như trước kia đã được loại bỏ.
Thay vào đó, mọi thứ đã trở nên thuận tiện hơn.
Mình cũng có đi và cả các nước bây giờ đều tự động hóa.
Và Việt Nam mình thấy làm như thế này là rất thuận tiện cho người dân.
Nhất là nhân dịp Tết Nguyên đán sắp tới, rất nhiều các kiều bào về nước.
Thì làm tất cả tự động hóa như thế nó sẽ giúp người dân được nhanh gọn lẹ.
Với cái lượng người đi lại trong cái dịp cận Tết Nguyên Đán như thế này thì rất là đông.
Nhưng mà nhờ có thủ tục tự động thì tôi đã rút ngắn được rất là nhiều thời gian.
Tôi cũng cảm thấy là rất là vui và hài lòng.
Với hệ thống này, người nhập cảnh không phải chờ đợi làm thủ tục, đóng dấu nhập cảnh tại bục kiểm soát.
Việc áp dụng các giải pháp công nghệ đã giúp đẩy nhanh quá trình làm thủ tục xuất nhập cảnh, giảm bớt sự mệt mỏi cho người dân.
Điều này vừa tạo thuận lợi cho người dân, vừa tiết kiệm nhân lực, nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả trong quản lý xuất nhập cảnh.
Với các du khách, kiều bào về thăm thân nhân dịp Tết Nguyên đán.
Cửa tự động đã giúp họ cảm thấy thoải mái hơn khi làm thủ tục tại cửa khẩu, tiết kiệm thời gian để về sớm với gia đình.
Một vài lần trước thì tôi đi cũng xếp hàng mất khoảng tiếng đồng hồ.
Bây giờ ít nhất là trong trường hợp mà đến cái giờ này mình sẽ nhanh chóng mình được ra mình xuống lấy đồ, thậm chí về nhà sớm không bị tắc đường nữa.
Sau một thời gian sử dụng thí điểm, đến nay Autogate đã hoạt động ổn định.
Tính chính xác cao. Phương tiện mới này được đánh giá là bước đi hiện đại, phù hợp với việc chuyển đổi số.
Đồng thời, lưu trữ đầy đủ, chính xác cũng giúp phục vụ tốt cho công tác thống kê, quản lý nhà nước, giảm áp lực cho cán bộ thực hiện công tác thủ công.
Với một hệ thống 32 cửa dành cho các đối tượng sử dụng AutoGate theo đúng quy định của pháp luật và được triển khai từ ngày 1 tháng 8 năm 2023 cho đến nay.
Quá trình triển khai đến nay thì đã được nhận được cái sự phản hồi rất tích cực của người dân, đặc biệt đối với người dân Việt Nam.
Khi nhập cảnh sử dụng AutoGate rất là thuận tiện với cái mức là thời gian làm thủ tục không quá 30 giây một trường hợp.
Và hết sức thuận tiện trong quá trình đăng ký cũng như là sử dụng AutoGate, góp phần là làm tăng cái năng lực khai thác các sân bay, nhà ga.
Lên việc là giảm tải về cái việc ùn tắc trong quá trình làm thủ tục xuất nhập cảnh của năm 2000.
Và chúng tôi cũng rất là kỳ vọng trong thời gian tới, khi người dân đã tiếp cận vào những công nghệ ứng dụng trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Thì cái lưu lượng mà qua cửa AutoGate sẽ ngày càng tăng hơn và góp phần giảm cho cái việc ùn tắc ở tại các cửa khẩu trong thời gian tới.
Ngoài đơn giản thủ tục, nhanh gọn cho hành khách, Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng chú trọng đẩy mạnh hơn nữa.
Văn hóa phục vụ nhân dân.
Vào thời điểm cận Tết Nguyên đán, công an các cửa khẩu cảng hàng không quốc tế cũng đã phát huy tinh thần.
Mỗi ngày làm một việc tốt, mỗi ngày là một việc có ý nghĩa. Bằng cách luôn bố trí nhân sự, quan sát, nắm tình hình.
Sẵn sàng hỗ trợ các trường hợp người dân chưa nắm rõ các thủ tục thực hiện hoặc những yêu cầu phát sinh.
Công an cửa khẩu được ví là mặt tiền của mặt tiền, là những người đầu tiên tiếp xúc với du khách quốc tế vào Việt Nam.
Những cử chỉ, lời nói, tác phong của các chiến sĩ cũng còn thể hiện sự thân thiện, hiếu khách và chuyên nghiệp.
Của người công an nhân dân nói riêng và của người Việt Nam nói chung.
Sau khi hệ thống AutoGate đưa vào hoạt động thì trong giai đoạn đầu thì số lượng hành khách mà nắm được những quy định.
Cũng như việc sử dụng AutoGate là còn đang rất là hạn chế.
Cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu xuất nhập cảnh trong ca trực cũng thường xuyên phối hợp hỗ trợ hành khách.
Trong quá trình để làm các.
Thủ tục để đăng ký cũng như là hỗ trợ các thủ tục để thực hiện các từng bước để nhập cảnh.
Xuất cảnh qua AutoGate, từ đó tạo điều kiện thuận lợi cũng như là thu hút số lượng hành khách.
Mà sử dụng AutoGate để nhập cảnh xuất cảnh ngày càng tăng.
Đối với lực lượng kiểm soát xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu, chúng tôi đã có nhiều năm xây dựng.
Văn hóa ứng xử khi giao tiếp đối với hành khách cũng như là thực hiện những quy định theo điều lệnh nội vụ của Bộ Công an.
Đảm bảo cho cái con người kiểm soát xuất nhập cảnh cũng sẽ ngày càng thân thiện hơn và hướng dẫn hiệu quả hơn.
Trong quá trình giúp đỡ cho những hành khách làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Bên cạnh những công nghệ được áp dụng thì cái yếu tố con người của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Cũng được chúng tôi hết sức là coi trọng và thường xuyên đào tạo bồi dưỡng và nâng cao cái năng lực về cả nghiệp vụ.
Về cả ứng xử trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ.
Sau một thời gian triển khai thực hiện đồng loạt những đổi mới liên quan đến hoạt động xuất nhập cảnh.
Đã cho thấy sự phù hợp với điều kiện thực tế.
Đặc biệt, với việc đẩy mạnh thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi có thể thực hiện dịch vụ mọi lúc, mọi nơi.
Đồng thời nâng cao hiệu quả trong công tác quản lý và góp phần hướng đến mục tiêu hoàn thành xây dựng chính phủ số vào năm 2030.
Ghi nhận những thành tích và kết quả đã đạt được của lực lượng quản lý.
Nhập cảnh. Nhiều lượt tập thể đã được tặng bằng khen của Bộ Công an và cá nhân được tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023, Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đã vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua.
Những thành quả đó đã mang lại những ý nghĩa rất lớn.
Tiếp thêm sức mạnh cho những người lính trong hành trình đổi mới, hết mình vì nhân dân phục vụ.
Đối với chúng tôi, khi mà bước vào những cái ngày giáp Tết như thế này.
Có thể năm nay vào năm 24 là chúng tôi có cái cảm nhận là hết sức khác biệt so với cả những cái Tết năm trước.
Trong đó là cái việc mà người dân đứng xếp hàng làm thủ tục ở tại các điểm làm thủ tục về hành chính, về xuất nhập cảnh đến nay đã không còn và rất là thông thoáng.
Cùng với đó thì cái việc mà để tạo điều kiện cho người dân.
Từ việc làm thủ tục.

Cho đến cái việc kiểm soát xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Cũng đã đi vào quy củ nề nếp và cùng với sự hỗ trợ của công nghệ thông tin.
Chúng tôi cũng đã phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Và trong thời gian tới thì cái việc hoàn thiện hệ thống công nghệ thông tin được thông suốt hơn nữa.
Thì tôi cũng xác định rằng nó cũng sẽ phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn nữa.
Tinh thông, chuyên nghiệp, thân thiện, vì nhân dân phục vụ, 11 chữ vàng mà Thủ tướng trao tặng.
Là niềm vinh dự, cũng là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh thi đua, xung kích, lập công.
Từ những bước chuyển lớn trong cải cách hành chính, ứng dụng công nghệ hiện đại.
Đã góp phần xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ thật đẹp trong lòng nhân dân và du khách, bạn bè quốc tế.